Ngày 26 tháng 10, đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu đã tham dự lễ hỏa táng cố nhà vua Thái Lan Bhumibol Adulyadej được tổ chức tại thủ đô Vương quốc Thái Lan.
Lễ hỏa táng cố nhà vua Bhumibol Adulyadej chính thức bắt đầu lúc 17 giờ ngày 26 tháng 10 dưới sự chủ trì của nhà vua Maha Vajiralongkorn.
Tham dự lễ hỏa táng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo các nước đặt vòng hoa, bày tỏ lòng thành kính và tiếc thương trước linh cữu nhà vua Bhumibol Adulyadej, đồng thời chứng kiến các nghi lễ hoàng gia, tôn giáo được thực hiện trong buổi lễ. Trao đổi với.